Nhiều năm qua, Công an thành phố luôn là một trong những đơn vị dẫn đầu phong trào hiến máu tình nguyện của thành phố.
Qua các chiến dịch vận động hiến máu tình nguyện, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện Công an thành phố đã tiếp nhận hàng nghìn đơn vị máu mỗi năm.
Từ đó bổ sung thiết thực vào nguồn dự trữ máu của thành phố, được Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện thành phố ghi nhận đánh giá cao.
Kết thúc ngày hội hiến máu tình nguyện, ban chỉ đạo thu được tổng số 533 đơn vị máu.
Thời gian tới, Công an thành phố tiếp tục tạo điều kiện để công tác vận động hiến máu tình nguyện trở thành nét đẹp truyền thống của mỗi đơn vị.
Động viên cán bộ chiến sĩ tích cực tham gia hiến máu tình nguyện và biểu dương những tập thể cá nhân có nhiều thành tích trong phong trào hiến máu tình nguyện.